Nhân dân trong những năm tháng cực kỳ khó khăn của Thế chiến II, và cũng từ đây một vị vua vĩ đại đã xuất hiện. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về vua George VI khi cậu bé nói lắp trở thành vị vua hiếm có của nước Anh.
Tuổi thơ bất hạnh của cậu bé nói lắp.
Vua George thứ sáu, tên húy là Albert Frederick Arthur George, sinh ngày 14 tháng 12 năm 1895, là con trai thứ của công tước xứ York, người sau này trở thành vua George thứ năm.
Ông được đặt tên theo tên của cụ nội Hoàng tử Albert.
Albert mắc chứng nói lắp từ khi vừa biết nói, dù không xác định nguyên nhân rõ ràng, nhưng bản tính nhạy cảm, nhút nhát và tuổi thơ ít được gần cha mẹ, bị vú nuôi ngược đãi được cho là nguyên nhân khiến ông dần trở nên kém tự tin trong giao tiếp và sinh ra chứng nói lắp.
Trái với suy nghĩ của nhiều người, dù là con vua nhưng Albert lại có tuổi thơ không mấy hạnh phúc và sung sướng.
Trong thời tuổi thơ, Albert là trò cười của người thân, thì khi trưởng thành, trở thành công tước, ông lại là mục tiêu đàm tiếu của cả vương quốc.
Với ông, những bài phát biểu giữa chốn đông người, những chiếc micro luôn là cơn ác mộng lớn nhất của cuộc đời.
Để có được một bài diễn thuyết kéo dài trong 5 phút, Albert đã phải trải qua biết bao nhục nhã.
Đỉnh điểm là buổi đọc diễn văn của Albert trong cuộc triển lãm Đại đế Empire Exhibition năm 1925 tại sân vận động Wembley. Chỉ vì.
Nói lắp mà hàng nghìn khán giả đã không thể nghe nổi bài phát biểu của ông.
Ngay sau đó, cha ông là Hoàng đế George thứ năm đã gửi thông điệp chúc mừng lễ Giáng sinh đến công chúng bằng một bài phát biểu trên đài phát thanh.
Trong bài phát biểu, George thứ năm có ngụ ý ám chỉ vì Albert nói lắp nên không bao giờ có thể làm hoàng đế được.
Albert đã tìm mọi cách chữa tật nói lắp của mình.
Ông đã hút thuốc thật nhiều với hy vọng thông được cổ hay ngậm 7 viên bi đã khử trùng trong miệng hàng giờ liền, nhưng vẫn không có kết quả.
Người viết tiểu sử của ông là John Wheeler Burnett đã kể rằng tất cả các phương pháp đều thất bại, không dễ để mà tìm một phương pháp chữa bệnh cho ông trong nỗi tuyệt vọng không nguôi của người nói lắp mãn tính.
Người phụ nữ tuyệt vời phía sau.
Trong tông thất hoàng gia, hoàng tử nào cũng được mong đợi sẽ kết hôn với người có dòng dõi tương xứng, hiếm ai có được quyền tự do chọn vợ tương lai.
Albert từng yêu say đắm một người phụ nữ Úc đã có chồng tên là Sheila.
Cuộc tình này đã kết thúc vào tháng 4 năm 1920 khi vua George thứ năm ép Albert dừng tiếp xúc với Sheila.
Đổi lại, nhà vua sẽ thưởng cho ông tước vị công tước xứ York.
Cùng năm này, Albert gặp Elizabeth Bowes Lyon, con gái út của bá tước xứ Strathmore và Kinghorn.
Sau cuộc gặp gỡ định mệnh này, ông đã quyết định sẽ cưới bà làm vợ.
Mặc dù Elizabeth là hậu duệ của vua Robert thứ nhất của Scotland và vua Henry thứ bảy của Anh.
Tuy nhiên, theo luật của Anh.
Bà vẫn là một thường dân.
Bà đã từ chối đề nghị kết hôn hai lần và do dự trong gần 2 năm vì không muốn hy sinh cuộc sống bình yên của mình.
Tuy nhiên cuối cùng bà đã đồng ý lấy Albert.
Họ đã kết hôn vào ngày 26 tháng 4 năm 1923 tại tu viện Westminster.
Công ty phát thanh Anh lúc đó vừa mới thành lập, muốn ghi lại và phát sóng lễ cưới của Albert trên đài phát thanh.
Nhưng ý tưởng đã bị bác bỏ.
Elizabeth được phong tước hiệu hoàng gia là nữ công tước xứ York sau khi kết hôn.
Vào năm 1926, sau khi chứng kiến chồng chịu tủi nhục tại Wembley, Elizabeth đã tìm đến Lionel Logue để mà chữa trị.
Leonard Locke vốn là một diễn viên người Úc, tuy không phải là bác sĩ nhưng trước đó bằng những phương pháp đặc biệt của mình.
Lionel Logue đã đạt được những thành công đáng kể trong việc khôi phục lại khả năng nói cho một số cựu chiến binh bị tổn thương về thể chất và tinh thần trong Thế chiến thứ nhất.
Bài diễn văn của George thứ sáu được đánh giá là vượt lên những câu chữ sáo rỗng, vượt lên những màn phô diễn tài năng diễn thuyết thông thường.
Tạp chí Y học Anh đã ghi nhận rằng nếu có bình chọn cho người xuất sắc như bậc anh hùng hay tấm gương cho những người nói lắp thì đó chắc chắn phải là vua George thứ sáu.
Việc này truyền cảm hứng đến nỗi đạo diễn Tom Hooper đã tái hiện lại những sự kiện lịch sử này trong bộ phim The King's Speech.
Bộ phim đã gặt hái nhiều thành công và nhận được nhiều lời khen ngợi.
Trở thành bộ phim xuất sắc nhất trong lễ trao giải Oscar lần thứ 83 diễn ra năm 2000.
Tom Hooper cũng vinh dự nhận được giải đạo diễn xuất sắc nhất.
Trong Thế chiến thứ hai, vua George thứ sáu và vương hậu Elizabeth đã trở thành biểu tượng của cuộc chiến chống chủ nghĩa phát xít.
Vào tháng 9 năm 1939, Anh và các quốc gia tự trị ngoài Ireland đã tuyên chiến với nước Đức.
Năm 1940, quân đội Đức nhanh chóng đánh bại, chinh phục Pháp và Tây Âu, sau đó Đức cho không quân oanh tạc vào nước Anh.
Vua George thứ sáu và Vương hậu Elizabeth ở lại London, dù thành phố là mục tiêu của nhiều cuộc không kích của Đức.
Nơi cư ngụ chính thức của hai người trong suốt chiến tranh là Điện Buckingham.
Elizabeth công khai từ chối rời khỏi London hoặc đưa các con đến Canada, dù nội các thông báo bà nên làm như vậy.
Bà tuyên bố, bọn trẻ sẽ không đi mà không có tôi.
Tôi sẽ không rời khỏi nhà vua và nhà vua sẽ không bao giờ rời khỏi đó.
Đêm ngày 7 tháng 9 năm 1940, không quân Đức mở đợt oanh tạc đầu tiên vào London.
Ngày 13 tháng 9, quốc vương và vương hậu suýt mất mạng khi hai quả bom Đức nổ trong sân điện Buckingham.
Vương hậu Elizabeth từng có phát biểu nổi tiếng về sự kiện này.
Tôi rất vui vì chúng tôi đã bị đánh bom, nó khiến tôi có cảm giác tôi có thể nhìn tận mắt đầu phía đông.
Hoàng gia lúc này cũng ra sức chia sẻ những nguy hiểm và khó nhọc với dân chúng.
Họ cũng luôn tuân thủ các giới hạn về khẩu phần ăn uống và sinh hoạt.
Năm 1940, Winston Churchill thay Neville Chamberlain làm Thủ tướng Liên hiệp Anh.
Ban đầu vua George thứ sáu có hơi bất đồng với quyết định của Churchill.
Nhưng không lâu sau, họ đã xây dựng mối quan hệ hợp tác rất tốt đẹp.
Được coi là mối quan hệ thân mật nhất trong lịch sử nước Anh hiện đại giữa vua với thủ tướng.
Trong vòng 4 năm rưỡi kể từ tháng 9 năm 19.
Cứ mỗi thứ ba hàng tuần, nhà vua lại cùng Churchill đi ăn trưa và bí mật thảo luận về chiến tranh.
Trong suốt chiến tranh, quốc vương và vương hậu có nhiều chuyến đi khắp Liên hiệp Anh để ủng hộ tinh thần quân dân.
Họ viếng thăm các địa điểm bị ném bom, các xưởng quân khí và đơn vị quân đội.
George thứ sáu còn đi thăm các lực lượng quân sự đóng ngoài chính quốc Anh như Pháp, Bắc Phi, Ý.
Sau những chiến thắng dồn dập ở Pháp và Tây Âu.
Liên quân Anh-Mỹ tiến vào miền Tây nước Đức.
Hồng quân Liên Xô cũng thực hiện nhiều chiến dịch lớn, đánh thủng các tuyến phòng thủ Đức ở phía đông.
Ngày 30 tháng 4 năm 1945, Adolf Hitler tự sát.
Ngày 9 tháng 5, Đức đầu hàng vô điều kiện.
Trước đó một hôm, người dân Anh đã ăn mừng ngày chiến thắng phát xít ở châu Âu.
George thứ sáu đã mời Churchill đến Điện Buckingham cùng với hoàng gia chia vui với dân chúng.
Quân chúng tụ tập trước điện nhiều người đã hô to.
Chúng tôi muốn có vua.
Do nghiện thuốc lá và chịu nhiều áp lực trong chiến tranh.
Sức khỏe của vua George thứ sáu suy giảm rõ rệt vào cuối thập niên 1940, đầu thập niên 1950.
Ông mắc nhiều căn bệnh như ung thư phổi, xơ vữa động mạch và thuyên tắc mạch máu.
bắt đầu từ năm một nghìn chín trăm bốn mươi chín
Ông bị tắc động mạch ở chân phải.
Dẫn đến nguy cơ phải cắt bỏ chân.
Nhưng may mắn là việc này đã không xảy ra.
Tháng 3 năm 1949, George thứ sáu được phẫu thuật cắt đoạn dây thần kinh giao cảm lưng tại Điện Buckingham.
Ca phẫu thuật này được giáo sư James Learmonth tiến hành với sự hỗ trợ của giáo sư Patterson Ross, kéo dài khoảng nửa tiếng đồng hồ.
Sau lần này, nhà vua đủ hồi phục để chủ trì cuộc họp Hội đồng cơ mật ngày 29 tháng 3 năm 1900.
Tuy nhiên, giáo sư Lehman khuyên nhà vua nên giảm nhịp độ sống vì nếu thuyên tắc mạch máu tái phát sẽ rất khó để mà chữa trị.
Nhà vua lui về điền trang Sandringham và sống khép kín hơn.
Trong khi đó, vương nữ trưởng Elizabeth, người kế thừa ngai vàng, và phu nhân Philip, công tước xứ Edinburgh.
Bắt đầu xuất hiện nhiều hơn trong các sự kiện công chúng cũng như các chuyến công du nước ngoài như Hoa Kỳ, Canada, Đông Phi.
ngày ba tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi
Vua George thứ sáu đứng ra khai mạc Đại hội Anh, một nỗ lực nhằm khẳng định sự phục hưng và trường tồn của nước Anh sau chiến tranh.
Cuối tháng 5 năm này, ông lại bị bệnh nặng, một đội ngũ bác sĩ giỏi đến khám cho nhà vua.
Họ phát hiện một khối u ác tính ở phổi bên trái.
Ngày 23 tháng 9 năm 1951, George thứ sáu làm phẫu thuật cắt bỏ phổi bên trái, dù sức khỏe khá lên nhưng ông đã bị khàn tiếng.
năm một nghìn chín trăm năm mươi hai nhà vua đã thân hành ra phi trường london

Để tiễn vương nữ trưởng Elizabeth và phu quân của bà là Philip trong chuyến công du ở Úc.
Sau đó ông trở về Điền Trang và qua đời vào ngày 6 tháng 2 cùng năm do huyết khối động mạch vành.
Vương nữ trưởng Elizabeth sau đó đã lên nối ngôi và trở thành nữ hoàng, chính là nữ hoàng đương nhiệm Elizabeth đệ nhị.
Và bà cũng chính là một trong những người trị vì lâu nhất trong lịch sử Hoàng gia Anh.